Kính chào quý vị và các bạn.
Ở Đông Bắc Bộ trong ngày mai có mưa vài nơi về đêm và sáng.
Ngày trời nắng và nhiệt độ sẽ tăng nhanh.
Cao nhất là 28 ba mươi một độ.
Khoảng chiều tối và đêm mai.
Một bộ phận không khí lạnh di chuyển xuống nước ta.
Và ảnh hưởng đến khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Từ ngày 23, nhiệt độ trên khu vực sẽ giảm khoảng 3 độ.
Vùng núi chuyển lạnh, có nơi trời rét.
Sang ngày 24, nhiệt độ sẽ giảm tiếp.
Về mức cao nhất là 26 độ, trời lạnh.
Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai.
Có mưa vài nơi, ngày trời nắng.
Với nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến trong khoảng 29 ba mươi hai độ.
Riêng tại khu Tây Bắc có nắng nóng.
Với nhiệt độ có thể đạt trên 34 độ.
Sang 2 ngày tiếp theo, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên nhiệt độ sẽ giảm mỗi ngày khoảng 2 độ.
Trong ngày mai, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến có mưa vài nơi.
Đêm và sáng sớm trời nhiều mây, có sương mù nhẹ.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Với nhiệt độ sẽ phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Đặc biệt ở các tỉnh vùng núi phía Tây.
Có nơi là trên 35 độ.
Từ ngày 23, ngày 24.
Ở phần phía Bắc sẽ có mưa, mưa rào rải rác.
Và có nơi có rông, nhiệt độ sẽ giảm dần.
Khu vực Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Ít chịu tác động của không khí lạnh.
Nên phổ biến không mưa, ban ngày trời nắng nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất tại khu vực này trong 3 ngày tới.
Sẽ ra động ở mức là 30 đến 33 độ.
Có nơi cao hơn.
Thưa quý vị, đang trong mùa khô.
Nên thời tiết tại Tây Nguyên khá khô ráo.
Trời hầu như là không có mưa, ban ngày có nắng nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Sẽ giao động khoảng 31 ba mươi bốn độ.
Cục bộ có nắng nóng nhẹ.
Với nhiệt độ là trên 35 độ.
Tại khu vực Nam Bộ.
Thời tiết chủ đạo ít mưa, chiều tối có mưa rông.
Ở vài nơi, ban ngày trời nắng nhiều.
Và nhiệt độ sẽ phổ biến là 32 ba mươi năm độ.
Trong ngày mai.
Riêng tại miền Đông sẽ có nắng nóng gai gắt.
Với nhiệt độ cao nhất là 37 độ.
sáng hai ngày hai mươi ba hai mươi bốn
Nhiệt độ sẽ tăng nhẹ thêm khoảng 1 độ.